Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã chính thức cung cấp danh tính 4 công ty dùng hóa chất tẩy rửa bồn vệ sinh làm nước mắm.
Theo đó, 4 công ty được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nêu tên.
Đó là công ty trách nhiệm hiểu hạn một thành viên Điều Hương, địa chỉ ấp Hòa Phú 1, thị trấn An Châu, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Công ty trách nhiệm hữu hạn chế biến thực phẩm Hòa Hiệp, địa chỉ số 47 Trần Phú, phường 4, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Tấn Phát, địa chỉ tổ 1 ấp Tân Đông, xã Tân Quới, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Công ty cổ phần chế biến thủy hải sản Liên Thành, địa chỉ ấp 4 Tân Kiên, huyện Bình Chánh, tp Hồ Chí Minh.
Các đơn vị này đã vi phạm vào hai hành vi: sản xuất chế biến không có vật che chắn để côn trùng và các động vật đi qua, sản xuất nguyên liệu nước mắm dùng phụ gia không đúng quy định.
các đơn vị này đã vi phạm vào hai hành vi sản xuất chế biến không có vật che chắn để côn trùng và các động vật đi qua sản xuất nguyên liệu nước mắm dùng phụ da không đúng quy định